Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương vừa quyết định thu hồi giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp của Công ty Cổ phần Liên minh Tiêu dùng Việt Nam, đồng thời xử phạt công ty này hơn 400 triệu đồng.
Công ty cổ phần Liên minh Tiêu dùng Việt Nam có trụ sở chính tại số 33, đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Xuân Dương, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh số 0105989285 do Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Bắc Giang cấp lần đầu ngày 11 tháng 9 năm 2012, thay đổi lần thứ 11 ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương đã áp dụng xử phạt bổ sung như thu hồi giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp số 013 GCN QLCT cấp ngày 31 tháng 12 năm 2014 của Công ty Cổ phần Liên minh Tiêu dùng Việt Nam.
Việc thu hồi giấy chứng nhận của doanh nghiệp bán hàng đa cấp không giải phóng doanh nghiệp này khỏi các nghĩa vụ của mình trước pháp luật, trong đó có nghĩa vụ bảo đảm quyền lợi chính đáng của các nhà phân phối và người tham gia bán hàng đa cấp trong mạng lưới bán hàng đa cấp của doanh nghiệp.